Chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Giang đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lầu A Sánh, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại xã Sa Dung, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên về tội tàng trữ, vận.
Chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy. Đối tượng này có sẹo tròn 0,5 cm, cách 2 cm trên trước đầu lông mày trái. Còn về tội đánh bạc, Công an huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Ly Mí Xá, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại thôn Cốc Sa, xã Ngọc Long, huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang, cao 1m60 và có nốt ruồi cách 1 cm trên trước đầu lông mày trái.
Và đối tượng Tráng Văn Tuấn, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại xã Tụ Nhân, huyện Hoàng Su Phì, tỉnh Hà Giang, phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Hoàng Su Phì, tỉnh Hà Giang cũng về tội đánh bạc.
Đối tượng này cao 1m68 và có nốt ruồi cách 1,5 cm dưới sau đầu mắt phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.